Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113.
Của truyền hình Công an Nhân dân với những tin tức chúng tôi vừa cập nhật. Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy với quy mô và số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay vừa bị Công an tỉnh Hải Dương triệt phá thành công. Cầm đầu đường dây là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, thường xuyên tàng trữ vũ khí quân dụng, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị bắt giữ. Khoảng 6 giờ 45 phút ngày 1 tháng 4, tại khu vực đường gom cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Đoạn thuộc địa phận thôn Long Tràng, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc.
Tổ công tác công an tỉnh bắt giữ thành công đối tượng Đỗ Tiến Sơn sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc.
Khi đối tượng này đang trên đường vận chuyển 12 kg ma túy tổng hợp từ Sơn La về Hải Dương tiêu thụ.
Ngay sau đó, một mũi tấn công khác tiến hành bao vây, bắt giữ đối tượng Phạm Văn Long.
sinh năm 1990, chú xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà.
Khi đối tượng đang hoạt động trên địa bàn xã Hạ Bi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đây là đối tượng cầm đầu đường dây, trực tiếp tiến hành giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Để vận chuyển được lượng ma túy với số lượng lớn về Hải Dương tiêu thụ.
Cũng như duy trì hoạt động của đường dây với mạng lưới chân rết rộng khắp trên địa bàn tỉnh và các tỉnh lân cận.
Các đối tượng đã trang bị vũ khí nóng, dùng các loại phương tiện để ngụy trang.
Phân công vai trò nhiệm vụ chặt chẽ từng mắt xích và dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng.
Với quyết tâm đấu tranh xử lý triệt để các đường dây, tụ điểm và tội phạm ma túy.
Nhằm làm trong sạch địa bàn, góp phần giữ gìn an ninh trật tự.
Chỉ sau 7 ngày xác lập chuyên án, bằng sự phối hợp chặt chẽ của phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị tham gia.
Hai đối tượng cộng cán của đường dây đã bị tóm gọn.
Toàn bộ tăng vật liên quan gồm 12 túi ma túy loại ketamin, 5 túi ma túy loại methamphetamine.
Một túi ma túy MDMA bị thu giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long, Sơn và các đối tượng khác có liên quan đến đường dây.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương, Bắc Ninh, Hải Phòng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm một số viên nén, túi chất bột màu trắng.
Và một số giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời mở rộng điều tra để xử lý triệt đề các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với đội cảnh sát kinh tế môi trường.
Công an quận kiểm tra và bắt quả tang hai xe ô tô tải đang có hành vi mua bán bình khí cười N2O.
Ngay tại địa bàn khu dân cư.
Vào tối qua, tại mặt đường Nguyễn Bính, công an phường Hòa Minh phát hiện hai xe ô tô xuất hiện.
Trong khu dân cư có dấu hiệu bất minh nên đã phối hợp với đội cảnh sát kinh tế môi trường.
Công an quận kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô biển kiểm soát 43H.
Tài xế đã bỏ chạy, có 42 bình chứa khí cười N2O và xe ô tô biển kiểm soát 29H bảy.
Do tài xế Vũ Sĩ Tùng, 36 tuổi, chú tỉnh Bắc Ninh điều khiển, có 181 bình chứa khí cười đều là loại 12 kg.
Qua làm việc, tài xế Tùng khai nhận chở số bình khí cười trên từ Đông Anh, Hà Nội vào giao tại Đà Nẵng.
Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an quận Liên Chiểu đã lập biên bản thống kê và tạm giữ toàn bộ số bình khí cười.
Để tiếp tục điều tra.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Trần Văn Quân.
Sinh năm 1982, chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, 20 năm tù và bị cáo Trần Ngọc Giao.
Sinh năm 2004, chú huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, 5 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Quân và Giao cùng thuê nhà trọ ở thành phố Rạch Giá.
Sống chung với nhau như vợ chồng.
Quân là đối tượng nghiện ma túy, nhận thức được việc mua bán ma túy là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì hám lợi và có ma túy để thỏa mãn cơn nghiện.
Từ tháng 3 năm 2021 đến khi bị công an bắt giữ vào ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Quân đã 12 lần bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Với tổng trọng lượng gần 180 gram ma túy tổng hợp, loại ketamin và MDMA.
Còn Trần Ngọc Giao, trong lúc sống chung phát hiện Quân bán ma túy có lợi nhuận cao.
Nên Giao đã mua ma túy của Quân bán lại để kiếm lời.
Giao đã mua ma túy của Quân tổng cộng 9 lần rồi trực tiếp bán lại cho 6 con nghiện khác.
Với trọng lượng hơn 10,3 gam ma túy tổng hợp.
Ngoài lĩnh mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn tịch thu số tiền thu lợi bất chính của Quân và Thảo.
gần 25 triệu đồng, bổ sung vào ngân sách nhà nước.
Với hành vi cướp giật tài sản tại một tiệm vàng trên địa bàn.
Nguyễn Văn Hải chú tại phường Phú Hậu, thành phố Huế.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Khoảng 7 giờ ngày 21 tháng 4 năm 2022, Nguyễn Văn Hải điều khiển xe mô tô SH1.
Đến tiệm vàng Minh Đức, số 227 đường Trần Hưng Đạo, tp Huế để hỏi mua một sợi dây chuyền vàng.
Sau khi chủ cửa hàng đưa dây chuyền vàng 4,6 chỉ cho Hải.
Thì Hải nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại.
Công an tp Huế nhanh chóng vào cuộc và đến 20 giờ cùng ngày thì làm rõ và tạm giữ hình sự đối với Hải.
Lại một vụ đuối nước thương tâm xảy ra khi 6 em nữ sinh ở huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Rủ nhau đi tắm mát dưới hồ và một em tử vong.
Theo thông tin từ Ủy ban nhân dân xã Nghĩa Lộc, huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết.
Vào khoảng 14 giờ chiều ngày 25 tháng 4.
Một nhóm 6 em học sinh học lớp 8 trường trung học cơ sở xã Nghĩa Lộc rủ nhau vào hồ nước tại xóm Tân Hữu, xã Nghĩa Lộc tắm mát.
Trong lúc tắm, cả sáu em không may bị sẩy chân xuống khu vực nước sâu.
Hai em may mắn vùng lên và thoát nạn, bốn em còn lại bị chìm xuống hồ.
Sau khi nhận được tin báo, chính quyền xã đã lập tức huy động toàn bộ lực lượng cứu nạn cứu hộ ở địa phương.
Phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Nghệ An triển khai tìm kiếm, trục vớt các nạn nhân.
Đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã vớt được 4 thi thể nạn nhân và bàn giao về cho gia đình an táng theo phong tục địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, khi hoạt động kinh doanh dần được mở cửa quay trở lại sau một thời gian dài phải đóng vì dịch Covid-19.
Niềm vui chưa kịp kéo dài thì hàng chục hộ dân kinh doanh và sinh sống tại khu nhà Tâm Tử Anh.
Ở số 1 đường Mỹ Đình, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội phải sống trong tình cảnh mở cửa nhưng hàng rào lại chắn án ngữ ngay trước mặt.
Ảnh hưởng trực tiếp đến việc kinh doanh và đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Sau khi có kiến nghị, đến nay thì hàng rào chắn đã được tháo rỡ.
Thế nhưng, cách làm kiểu thích thì rào mà không thích thì dỡ của chính quyền địa phương đang khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Người dân tại khu nhà Tâm Tử Anh phải dùng cách này.
Để ra vào chính nơi mình sinh sống và kinh doanh.
Tình cảnh này xảy ra từ ngày 23 tháng 3 năm 2022 khi Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 2.
Cho lập hàng rào quây kín tòa nhà, ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt cũng như hoạt động kinh doanh của các hộ dân.
Bây giờ mới nới lỏng ra mà mới quay trở lại hoạt động được một chút thôi.
Thì bên ủy ban người ta lại rào chắn như thế này làm cản trở của em về tất cả mọi mặt luôn.
Có thể là khách đến hàng hóa của em cái là khách nhìn thấy như thế này là khách sẽ đi rồi.
Ảnh hưởng rất lớn đến doanh nghiệp.
Các hộ dân tại đây cho biết lý do rào chắn được Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 2 đưa ra là tòa nhà chưa đảm bảo các yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Điều kỳ lạ là người dân vẫn đang ở đây.
Vậy giải pháp này khác nào đóng cũi?
Nếu hỏa hoạn không may xảy ra thì những hàng rào này sẽ gây cản trở hoạt động cứu nạn cứu hộ.
Thưa quý vị, hàng rào đã được tháo dỡ.
Cuộc sống sinh hoạt cũng như hoạt động kinh doanh ở đây đã dần quay trở lại bình thường.
Thế nhưng, điều người dân mong mỏi nhất là chính quyền địa phương cùng các cơ quan chức năng có thẩm quyền sớm vào cuộc để xử lý sự việc một cách công tâm và thấu đáo để người dân nơi đây có thể kinh doanh và hoạt động một cách lâu dài.
Người dân sinh sống tại đây cũng cho biết, trong nhiều năm họ đã sinh sống, kinh doanh ổn định ở đây và luôn mong muốn các cơ quan chức năng hướng dẫn họ thực hiện các yêu cầu về bảo đảm phòng cháy chữa cháy để họ được tiếp tục làm ăn kinh doanh yên ổn.
Có mỗi lý do phòng cháy chữa cháy.
Thì ủy ban phải có cách cho người dân ở đây, tất cả hộ kinh doanh ở đây cái hướng dẫn cái biện pháp phòng cháy chữa cháy nào để cho hợp lý để người ta làm tiếp tục làm ăn, người ta yên tâm làm ăn.
Phường lúc mà đi rào chắn ấy chỉ có thông báo một cái duy nhất là cái phòng cháy chữa cháy.
Tất cả mọi người ở đây đều mong muốn là phường hướng dẫn cho tất cả các hộ dân ở đây xem là làm cách nào đấy để mình đảm bảo cái phòng cháy chữa cháy thật tốt. Đấy, để cho các hộ dân kinh doanh ở đây là và kể cả những cái người dân lao động nghèo ở trên này sinh sống ở đây là được yên ổn.
Mong muốn cho là cứ như thế này để các cô còn bán hàng trở lại như cũ. Vì 2 năm dịch đã cho các cô đã đói lắm rồi. Mở ra cho các cô để các cô kinh doanh để còn kiếm sống của cuộc sống hàng ngày. Đấy, các cô thì mong như thế thôi. Tất cả mọi người đều ở đây đều như thế.
Để tìm hiểu rõ hơn về sự việc, phóng viên đã đưa những kiến nghị của người dân lên Ủy ban Nhân dân phường Mỹ Đình 2, lắng nghe ý kiến nhân dân để có những giải pháp thấu tình đạt lý.
Có lẽ là điều mà người dân sinh sống, kinh doanh.
Tại tòa nhà Tâm Tử Anh đang rất mong mỏi từ phía chính quyền.
Thực ra là tháo thì tháo rồi nhưng vẫn chưa yên tâm. Đấy là vì cũng không biết là tiếp theo đấy nó là như thế nào.
Nên mọi người cũng có những người người ta chuẩn bị để đầu tư, để sửa sang lại các thứ nhưng cũng vẫn còn đang đắn đo suy nghĩ vì chưa biết.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Thanh Phong.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 4, xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Đức Tường.
Sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 10, phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Huỳnh Đức Vịnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Tiến Đạt, xã Quảng Tiến, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.